Bệnh nhân nhập viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương, dập nát đùi, rách tầng sinh môn, đứt hoàn toàn trực tràng, vỡ bàng quang với tiên lượng tử vong cao.
Tuy nhiên thì bệnh nhân đã được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy cứu sống sau khi trải qua 11 ca phẫu thuật với 112 ngày liên tục điều trị tại 10 khoa trong bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân đã hoàn toàn khỏe mạnh và có thể xuất viện vào ngày hôm nay, ngày 15 tháng.
Bệnh nhân nam sinh năm 1970 bị tai nạn giao thông và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Bình Chánh, sau đó chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy trong vòng 30 phút.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, các bác sĩ nhận định nguy cơ tử vong rất cao do cơ thể nạn nhân bị xẻ xéo nửa thân dưới, đa chấn thương, mất tầng sinh môn, trực tràng vỡ, bàng quang đứt lìa, mất xương chậu.
Ngay lập tức, lệnh báo động đỏ được triển khai toàn viện, tiến hành mổ bệnh nhân ngay tại khoa cấp cứu chứ không đợi thực hiện các thủ tục khác.
Sinh hiệu lại. Mỗi một giai đoạn thì nó sẽ có những nguy cơ khác nhau, nguy cơ tử vong và bệnh nặng. Thì nếu mà mới bắt đầu thì bệnh nhân có thể tử vong vì đau, tử vong vì mất máu và có thể là cái sốc, là những cái nguy cơ về nhiễm trùng, nguy cơ về thuyên tắc mạch và thậm chí là nguy cơ về tử vong vì suy dinh dưỡng hoặc là viêm phổi hậu phẫu, cái đó rất là dễ, rất dễ xảy ra.
Theo đánh giá của các bác sĩ, đây là trường hợp hy hữu sống sót bởi bệnh nhân có thể tử vong bất kỳ lúc nào trong suốt quá trình điều trị.
Với 11 ca đại phẫu liên tục trong 112 ngày nằm viện, bệnh nhân được chuyển từ khoa phòng này sang khoa phòng khác mà mạng sống vẫn chưa thể được các bác sĩ đảm bảo.
Qua lần phẫu thuật thứ năm thì lúc đó tình trạng bệnh nhân khá ổn định, các cái bộ phận cơ thể mà bị tạng cơ thể đã được che phủ bằng các cái vật liệu, bằng da bệnh nhân, bằng cái vật liệu nhân tạo.
Và tình trạng nhiễm trùng đã được khống chế thì tôi nghĩ lúc đó khả năng cứu sống bệnh nhân bắt đầu nghĩ đến nhiều hơn.
Anh chị thiếu thuốc gì thiếu thuốc, nhưng mà trong ngành y không chấp nhận cho thiếu thuốc trong những trường hợp cấp cứu.
Nên tất cả các trường hợp cấp cứu đều có, mình đã có cái hướng.
Phải giải quyết cho bằng được.
Thì giám đốc tôi là dù cho bị cái gì cũng phải lo cho bệnh nhân cấp cứu.
Nên là về phần thuốc cấp cứu là chắc chắn là phải có ổn định.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Có thể nói, hành trình từ cõi chết trở về của bệnh nhân khẳng định một lần nữa sự chuyên nghiệp, phối hợp nhịp nhàng và quyết tâm cao của các bác sĩ, nhân viên y tế trong hành trình chiến đấu với tử thần, giành lại mạng sống cho người bệnh.